Ngày 7 tháng 7, Công an thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Khải, 23 tuổi, tỉnh Hưng Yên về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 5 tháng 7, Khải thuê xe ôm của anh Phạm Đình Hưng ở thành phố Bắc Ninh đi từ thị xã Quế Võ về huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Khi đi đến đoạn đường thuộc địa phận xã Hán Quảng, thị xã Quế Võ, Khải đã đe dọa khống chế cướp của anh Hưng một chiếc mô tô, một điện thoại di động, một sợi dây chuyền bạc và 450.000 đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thị xã Quế Võ đã nhanh chóng huy động lực lượng tập trung điều tra, xác minh và bắt giữ Nguyễn Văn Khải khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Đáng chú ý, trước khi gây ra vụ cướp tài sản nói trên, Khải đã cùng các đối tượng khác gây rối trật tự công cộng tại tỉnh Hải Dương rồi bỏ trốn.